Sau hơn 2 năm phát động cuộc thi thiết kế logo chỉ dẫn địa lý Ngọc Linh, sáng nay tỉnh Kon Tum đã tổ chức họp công bố logo chỉ dẫn địa lý sâm Ngọc Linh tỉnh Kon Tum.
Sâm Ngọc Linh được biết đến là quốc bảo có 102 ở Việt Nam, được trồng tại 16 xã chung quanh đỉnh núi Ngọc Linh thuộc hai tỉnh Kon Tum và Quảng Nam.
Đến nay, tỉnh Con Tum đã phát triển hơn 500 hectare sâm Ngọc Linh, áp dụng mô hình liên kết với người dân tại chỗ.
Đặc biệt là các mô hình liên kết giữa doanh nghiệp với bà con đồng bào dân tộc thiểu số gắn với công tác quản lý bảo vệ rừng, giúp họ vươn lên thoát nghèo.
Việc công bố logo chỉ dẫn địa lý sâm Ngọc Linh giúp người tiêu dùng phân biệt, nhận diện rõ nguồn gốc xuất xứ của sâm Ngọc Linh.
Hoàn thiện thương hiệu chỉ dẫn địa lý Ngọc Linh cho sản phẩm sâm củ và nhãn hiệu chứng nhận sâm Ngọc Linh Kon Tum.